Những ngày qua, thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và khu vực Nam Bộ nói chung tiếp tục trải qua đợt nắng nóng gay gắt.
Với nền nhiệt độ có khi lên tới hơn 40 độ C, gây ảnh hưởng lớn đến sinh hoạt của người dân.
Cơ quan khí tượng dự báo nắng nóng còn tiếp diễn và mùa mưa sẽ đến muộn hơn mọi năm.
Theo Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ nhận định, nắng nóng tại khu vực Nam Bộ năm nay.
Có một số điểm diễn ra bất thường.
Độ dài của đợt nắng nóng gần như dài nhất trong nhiều năm qua.
bắt đầu từ tháng 2 năm 2024 đến nay và còn tiếp tục kéo dài trong thời gian tới.
Đài khí tượng dự báo, từ nay đến ngày 27 tháng 4, áp cao cận nhiệt đới hạ dần trục về phía nam.
Vắt qua Nam Trung Bộ, trên vùng biển phía Đông Nam Bộ.
Gió đông đến đông nam hoạt động với cường độ trung bình đến yếu.
Do đó nắng nóng vẫn xảy ra trên diện rộng.
Mùa nắng nóng năm 2024 sẽ kết thúc muộn hơn.
So với mọi năm, nửa đầu tháng 5, thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương Nam Bộ.
Vẫn xuất hiện những đợt nắng nóng trên diện rộng kéo dài nhiều ngày.
Số ngày nắng nóng và nhiệt độ cao nhất trung bình trong các tháng nắng nóng cao hơn trung bình nhiều năm.
Nhiệt độ trung bình từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2024 cũng cao hơn mọi năm từ 1 đến 2 độ C.
Đài khí tượng cho biết mùa mưa tại Nam Bộ khả năng sẽ bắt đầu muộn hơn so với mọi năm.
Theo đó, mỗi năm mùa mưa thường bắt đầu trong khoảng thời gian.
Từ cuối tháng 4 đến đầu tháng 5.
Tuy nhiên năm nay, thời điểm bắt đầu mùa mưa sẽ rơi vào khoảng ngày 10 đến ngày 20 tháng 5.
Tổng lượng mưa ở Nam Bộ trong mùa mưa có thể cao hơn mọi năm từ 5 đến 15%.
Tập trung vào nửa cuối mùa mưa từ tháng 7 đến tháng 11 năm 2024.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh.
Trời nắng nóng kết hợp với chỉ số tia cực tím UV ở mức cao.
Khiến người dân dễ gặp nhiều vấn đề về sức khỏe như say nắng, say nóng.
Hay đột quỵ do nắng nóng.
Tham gia hoạt động ngoài trời. Nguyên nhân chủ yếu là do tiếp xúc thời gian dài trong điều kiện nắng nóng.
Không nghỉ ngơi và bổ sung nước hoặc do thay đổi nhiệt độ đột ngột.
Các chuyên gia khuyến cáo người dân cần uống đủ nước.
Nên uống thành nhiều lần trong ngày, không nên uống quá nhiều nước trong một lần.
Người dân cần hạn chế ra ngoài trời trong những ngày nắng nóng.
Đặc biệt trong khoảng thời gian từ 10 đến 16 giờ.
Nếu phải đi ra ngoài, người dân cần đeo khẩu trang, sử dụng áo chống nắng.
Áo khoác dài tay, găng tay, tất chân có độ dài thích hợp.
Đặc biệt nên chọn những chất liệu vải thông thoáng, dễ thấm hút mồ hôi.
Xin được chuyển sang những thông tin về khí hậu thời tiết trên thế giới.
Thưa quý vị, ngọn núi lửa cao nhất thế giới ở Nam Cực từ lâu đã khiến các nhà khoa học bối rối.
Bởi hàng ngày nó phun ra một lượng vàng đáng giá bằng cả một gia tài nhỏ.
Daily Star mô tả núi lửa Erebus thường xuyên thải khí và hơi nước.
Thỉnh thoảng còn phun đá.
Nhưng điều mà khiến tất cả phải kinh ngạc là núi lửa Erebus có thể phun trào ra cả vàng thật.
Theo tính toán của các nhà khoa học, núi lửa Erebus mỗi ngày phun ra 80 gam vàng kết tinh.
Có giá trị khoảng 5.000 bảng Anh, khoảng 158 triệu đồng.
Dấu vết của bụi vàng đã được phát hiện trong không khí xung quanh khu vực núi lửa.
Cách ngọn núi khoảng 1.000 km.
Erebus là một trong 138 ngọn núi lửa đang hoạt động ở Nam Cực.
Nó nằm trên một lớp vỏ mỏng có độ cao 3.794 mét so với mực nước biển.
Và đã phun trào liên tục từ ít nhất là năm 1900.
Các chuyên gia từ cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA cho rằng nhiệt độ cực cao.
Khiến đá nóng chảy bốc lên từ trong lòng trái đất bên dưới núi lửa Erebus cùng với các hạt vàng.
Sau đó chúng được đưa lên bề mặt trước khi kết tinh.
Nhà nghiên cứu núi lửa người Anh Tassim Mather nhận định.
Erebus là một trong số ít núi lửa có hồ dung nham hoạt động liên tục bên trong miệng núi.
Và phun khí 24 trên 24 giờ.
Trong các loại khí mà nó phun ra có những hạt kim loại nhỏ bao gồm.
Chứ không chỉ riêng vàng.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần chi tiết dự báo thời tiết của các khu vực vào ngày 23 tháng 4.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, mưa rào và dông vài nơi, trưa chiều giảm mây trời nắng.
Chiều tối có mưa rào và rông rải rác, gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ dao động từ 24 đến 32 độ.
Phía Tây Bắc Bộ có mây, đêm mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng.
Riêng khu vực Tây Bắc ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa to.
Nhiệt độ dao động từ 22 đến 37 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, mưa rào và dông vài nơi.
Riêng vùng núi phía Bắc và khu Đông Bắc có mưa rào và dông rải rác.
Trưa chiều giảm mây trời nắng, chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Nhiệt độ dao động từ 24 đến 32 độ.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Riêng phía Nam có nơi đặc biệt gay gắt, nhiệt độ giao động từ 25 đến 39 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Riêng phía Bắc từ Đà Nẵng đến Phú Yên có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Có nơi đặc biệt gay gắt, nhiệt độ giao động từ 25 đến 35 độ.
Tây Nguyên có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Nhiệt độ dao động từ 22 đến 34.
Độ. Nam Bộ có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng nóng.
Có nơi nắng nóng gay gắt, nhiệt độ giao động từ 26 đến 37 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.

Kết thúc bản tin thời tiết ngày hôm nay của chúng tôi sẽ là thông tin thời tiết của một số thủ đô các nước trên thế giới.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các bản tin thời tiết tiếp theo.